Khởi công từ năm 2007, nhưng do nhiều nguyên nhân đã bị chậm tiến độ, đội vốn lên hơn 8.100 tỷ đồng.
Từ năm 2013, dự án phải đắp chiếu trở thành đống sắt vụn nằm phơi nắng, phơi mưa.
Ngày 20 tháng 2 năm 2019 vừa qua, Thanh tra Chính phủ công bố kết luận thanh tra dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2, Công ty Cổ phần Gang thép Thái Nguyên.
Theo Thanh tra Chính phủ, chủ trương đầu tư dự án là phù hợp với yêu cầu thực tế nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động khai thác quặng, sản xuất thép, ổn định việc làm, tăng thu nhập cho gần 5.000 cán bộ, công nhân viên.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện dự án, Tisco, công ty tập đoàn xây lắp luyện kim Trung Quốc MCC, Tổng công ty thép Việt Nam VNS, Bộ Công Thương, các cơ quan đơn vị cá nhân có liên quan.
Nhằm đạt năng lực sản xuất 500.000 tấn phôi thép một năm.
Dự án gồm hai gói thầu chính, mỏ sắt Tiến Bộ đã hoàn thành.
Đưa vào sản xuất tháng 5 năm 2014 với giá trị hơn 224 tỷ đồng.
Và xây dựng dây chuyền công nghệ luyện kim khu vực Lưu Xá.
Thông qua đấu thầu quốc tế, công ty tập đoàn xây lắp luyện kim Trung Quốc MCC trúng thầu.
Năm 2007, Tisco và MCC ký hợp đồng tổng thầu tư vấn thiết kế.
Cung cấp thiết bị xây dựng và lắp đặt EPC với giá hơn 160 triệu đô la Mỹ.
Được xác định là chọn gói không thay đổi trong suốt quá trình thực hiện 30 tháng.
Đã bao gồm các loại thuế, chi phí cần thiết để thực hiện hợp đồng.
Ngay sau khi ký, MCC đã được tạm ứng hơn 35 triệu đô la Mỹ.
nhưng mười tám tháng trước mcc đã được tạm ứng hơn ba mươi năm triệu đô la mỹ
Mcc chưa triển khai gì với lý do giá vật tư tăng cao.
Tuy nhiên, Tisco không có bất cứ động thái nào như áp dụng điều khoản phạt hợp đồng.
Không báo cáo cấp thẩm quyền xem xét để hủy đấu thầu.
Không thu hồi tiền tạm ứng, không phát hành thư đòi tiền bảo lãnh thực hiện hợp đồng.
Tổng thầu MCC đề nghị tăng thêm giá trị gói thầu EPC hơn 134 triệu đô la Mỹ.
Chủ yếu tăng phần C, xây lắp.
Nhằm gỡ khó khăn, Tisco kiến nghị các cấp có thẩm quyền cho phép tách phần C.
Khỏi hợp đồng EPC giao cho nhà thầu trong nước thực hiện.
Tổng công ty Xây dựng Công nghiệp Việt Nam Vinalco được chọn làm nhà thầu thực hiện phần C.
Với giá tạm tính 43 triệu đô la Mỹ, khoảng hơn 760 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi được giao, Vinalco lại ký tiếp 40 hợp đồng giao khoán cho 29 nhà thầu khác.
Với giá 505 tỷ đồng.
Nhiều hạng mục thực hiện chậm hoặc không thi công được do gặp khó khăn khi lắp đặt thiết bị công nghệ.
Mà MCC thiết kế chế tạo.
Cuối năm 2012, nhà thầu Trung Quốc rút hết công nhân và máy móc về nước.
Đem theo hơn 90% số tiền mà Tisco đã thanh toán phần thiết bị.
Gói thầu bị ngừng trệ.
Điều này cho thấy hợp đồng EPC ký với MCC không chặt chẽ.
Không quy định cụ thể tiến độ thực hiện.
Những sai phạm của Tisco có dấu hiệu cố ý làm trái các quy định của pháp luật.
Buông lỏng quản lý, gây thất thoát vốn đầu tư.
Ngoài Tisco, trách nhiệm thuộc về Tổng công ty thép Việt Nam.
VN Steel là đại diện chủ sở hữu vốn tại Tisco.
Do buông lỏng kiểm tra, giám sát dự án.
Để Tisco và MCC ký thêm 10 phụ lục điều chỉnh nhiều nội dung quan trọng của hợp đồng EPC.
Không đúng quy định, gây bất lợi cho Tisco.
Sau nhiều năm, giá cả vật tư ngày càng leo thang.
Đến năm 2012, Tisco và VN Steel có văn bản gửi Bộ Công Thương và Chính phủ.
Xin phê duyệt điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án lên hơn 8.100 tỷ đồng.
Tăng hơn 4.200 tỷ đồng, kế hoạch hoàn thành vào năm hai nghìn hai mươi.
Thời điểm đó, Văn phòng Chính phủ đề nghị một số bộ ngành cho ý kiến.
Phần lớn đều phản đối, cho rằng việc điều chỉnh tăng tổng mức đầu tư.
Cho dự án là thiếu cơ sở.
Sau đó, Văn phòng Chính phủ ban hành văn bản số 3136 VPCP KTN ngày 22 tháng 4 năm 2000.
Thông báo ý kiến của Phó Thủ tướng nêu rõ.
Hội đồng quản trị VN Steel quyết định và chịu trách nhiệm việc điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án.
Theo quy định hiện hành, bảo đảm hiệu quả. Nếu vượt hạn mức, giao Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và Bộ trưởng Tài chính trình Thủ tướng Chính phủ xem xét, quyết định.
Điều này dẫn đến việc Tisco cho rằng tổng mức đầu tư điều chỉnh đã được Thủ tướng chấp thuận.
Hội đồng Quản trị Tisco ký quyết định điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án lên 8.100 tỷ đồng là không có cơ sở.
Từ năm 2013 đến nay, dự án này vẫn án binh bất động.
Theo thời gian, dự án trở thành gánh nặng khiến cho VNSteel và Tisco lao đao trong nhiều năm.
Từ tháng 5 năm 2016, Thường trực Chính phủ đã dành riêng một cuộc họp về vấn đề này.
Sau phiên họp trên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo giao Bộ Công Thương thành lập tổ công tác, thuê tư vấn độc lập.
Để đánh giá toàn diện dự án và đưa ra phương án xử lý theo ba hướng.
Bán dự án, bán công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên hoặc kêu gọi doanh nghiệp góp vốn đầu tư.
đến giữa tháng sáu năm hai nghìn mười sáu
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đồng ý về nguyên tắc cho phép Bộ Công Thương lựa chọn nhà thầu tư vấn độc lập đánh giá dự án theo hình thức chỉ định thầu.
Bộ Công Thương có trách nhiệm thực hiện theo quy định của pháp luật về đấu thầu và tự chịu trách nhiệm trước quyết định của mình.
Bên cạnh đó, bộ này cũng được giao chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính hướng dẫn Tisco thanh toán, hạch toán chi phí thuê tư vấn độc lập theo quy định hiện hành.
Tại hội nghị sơ kết ngành công thương ngày 12 tháng 7.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tuyên bố.
Chính phủ không thể tiếp tục ném tiền vào gang thép Thái Nguyên.
Như thế chẳng khác gì ném tiền vào lửa.
Hiện nay trên diện tích hàng trăm hectare của nhà máy trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Dự án trị giá hàng nghìn tỷ đồng sau nhiều năm vẫn chỉ là một công trường ngổn ngang.
Cả núi tiền đã bị biến thành những đống sắt vụn hoen gỉ.
Hàng nghìn tấn vật liệu, thiết bị.
Đã lắp đặt và được vận chuyển về trước đó đều trong tình trạng đắp chiếu.
Nhiều máy móc lắp đặt chưa hoàn chỉnh, hệ thống giàn sắt thép.
Các phân xưởng thi công trong tình trạng dở dang.
Các thiết bị xuống cấp, hư hỏng nằm giữa khuôn viên cỏ mọc um tùm.
Trong đó có 42 chiếc ô tô trị giá hơn 1 triệu đô la Mỹ.
Năm đầu máy, toa xe trị giá hơn 5 triệu đô la Mỹ.
Ngoài ra còn có các máy móc thiết bị đã nhập khẩu với tổng giá trị gần 32 triệu đô la Mỹ.
Do MCC cung cấp đều sai khác về mã hiệu, thông số kỹ thuật.
Quy cách chủng loại, xuất xứ, dẫn đến không sử dụng được và đang trong tình trạng hư hỏng nặng.
Khu vực lò cao với nhiều thiết bị máy móc hiện đại cũng chưa hoàn thiện.
Giang dở nằm giữa vùng đọng nước sình lầy.
Các kho chứa vật liệu trở thành những căn nhà hoang xuống cấp trầm trọng.
Hiện Tisco đang phải huy động cán bộ, công nhân viên thay nhau bảo trì.
Bảo vệ tài sản, thiết bị, máy móc của dự án.
Tính đến thời điểm thanh tra đầu năm 2017, Tisco đã thanh toán cho dự án hơn 4.400 tỷ đồng.
Trong đó chi phí thiết bị hơn 2.100 tỷ đồng, chi phí xây dựng gần 1.000 tỷ đồng.
Tổng dư nợ gốc, lãi vay ngân hàng phải trả của dự án gần 3.900 tỷ đồng.
Riêng tiền lãi đã tương đương với tổng mức đầu tư ban đầu của dự án.
Điều đáng nói, mỗi tháng.
Đống sắt gỉ ấy vẫn ngốn một khoản lãi vay hơn 40 tỷ đồng.
Và các khoản chi phí khác chưa lường hết được.
Đến nay, tương lai dự án rất mờ mịt.
Những đống sắt gỉ trị giá hàng nghìn tỷ đồng rất khó có thể vận hành hiệu quả.
Do công nghệ cũ nát lạc hậu.
Việc này, lãnh đạo Tisco và VN Steel cùng một số cán bộ liên quan phải chịu trách nhiệm trong.
Ký các phụ lục hợp đồng EPC và một số văn bản tiếp nhận nhiều loại máy móc thiết bị không đúng chủng loại.
Thông số kỹ thuật, nguồn gốc xuất xứ hàng hóa, tiêu chuẩn về quản lý chất lượng hàng hóa.
Bất lợi cho chính Tisco, ảnh hưởng đến chất lượng công trình.
Trong thông báo kết luận thanh tra, Thanh tra Chính phủ xác định Bộ Công Thương có sai phạm.
Khi đề xuất tăng gấp hơn hai lần tổng mức đầu tư dự án.
Nhưng lại không yêu cầu Tisco, VN Steel lập thiết kế cơ sở để thẩm định theo quy định.
Bộ đã thiếu kiểm tra, giám sát trong việc thẩm định báo cáo đầu tư trình Thủ tướng Chính phủ.
Khi chưa bảo đảm các điều kiện để triển khai dự án như nguồn vốn, nguồn nguyên liệu.
Cơ sở xác định tổng mức đầu tư, chấp thuận chọn nhà thầu phụ không đúng quy định thẩm quyền.
Thanh tra Chính phủ cho rằng.
Trách nhiệm chính về những khuyết điểm sai phạm thuộc Tisco.
Cụ thể như là lập báo cáo nghiên cứu tiền khả thi chưa đầy đủ cơ sở trình VNSteam, Bộ Công Thương và Thủ tướng Chính phủ.
Thành lập ban quản lý dự án không đủ năng lực, phê duyệt và điều chỉnh thiết kế cơ sở không đúng thẩm quyền.
Lựa chọn tư vấn lập báo cáo nghiên cứu khả thi không đúng quy định.
Trình cơ quan có thẩm quyền thẩm định, phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi và thẩm định.
Quyết định phê duyệt điều chỉnh cơ cấu tổng mức đầu tư, kế hoạch đầu tư.
Nhưng không thẩm định những nội dung thay đổi.
Không làm rõ các nội dung điều chỉnh bổ sung một số chi phí không có trong quyết định của VN Steel.
Không xác định chi tiết các nội dung chi phí cho công tác chạy thử.
Đồng thời tính chi phí quản lý dự án vượt so với quy định.
Nhưng không làm các thủ tục điều chỉnh, bổ sung chi phí quản lý dự án theo quy định.
Thanh tra Chính phủ đã chuyển kết luận thanh tra đến Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Để xem xét xử lý theo thẩm quyền đối với cán bộ đảng viên thuộc diện Bộ Chính trị.
Ban Bí thư quản lý có liên quan khuyết điểm sai phạm tại dự án.
Đồng thời, kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Công an khẩn trương điều tra những vi phạm có dấu hiệu hình sự.
Đơn cử, việc Tổng Giám đốc Tisco và một số cán bộ của Tisco, VNSteel, Bộ Công Thương.
Có liên quan việc ký các biên bản thỏa thuận phân chia công việc phần C.
Ký hợp đồng giao Vinanco và các nhà thầu phụ khác thực hiện phần C.
Thanh toán theo đơn giá điều chỉnh không đúng hợp đồng EPC, làm phát sinh tăng tổng mức đầu tư.
Tổng Giám đốc Tisco và một số cán bộ liên quan ký các phụ lục hợp đồng FPC.
Các văn bản tiếp nhận nhiều loại máy móc không đúng chủng loại, thông số kỹ thuật.
Không đúng nguồn gốc xuất xứ theo hợp đồng, gây bất lợi cho Tisco, ảnh hưởng chất lượng công trình.
Phê duyệt và thanh toán nhiều khoản tiền cho MCC, các nhà thầu phụ và tổ chức tư vấn, sai quy định.
Nếu không xử lý sẽ gây thất thoát vốn đầu tư.
Việc Vinenco lập dự toán phần C theo đơn giá điều chỉnh, báo cáo các cấp có thẩm quyền thiếu căn cứ.
Vi phạm hợp đồng phần C, chậm tiến độ và phát sinh tăng tổng mức đầu tư, bán thầu hưởng phí trái pháp luật.

Có thể thấy, việc để thất thoát, thua lỗ.
Sai phạm của dự án này là một điển hình của sự yếu kém trong quản lý đầu tư dự án ngành công thương.
Những sai phạm được thanh tra chính phủ chỉ ra là cơ sở để xác định nguyên nhân, trách nhiệm những cá nhân, tổ chức liên quan.
Có biện pháp xử lý phù hợp kịp thời.
Đồng thời, quy trách nhiệm rõ ràng, công khai, minh bạch nhằm xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân sai phạm, tập trung thu hồi tối đa tài sản bị thất thoát.
Về xử lý kinh tế, Tổng Thanh tra Chính phủ đã kiến nghị Thủ tướng giao Bộ Công Thương.
Chỉ đạo VN Steel và Tisco thu hồi của MCC hơn 11,6 triệu đô la Mỹ tiền thuế nộp thay.
Hơn 4.700 tỷ đồng chi phí xếp dỡ, bảo quản thiết bị, gần 710.000 đô la Mỹ phí quản lý phần C.
Ngoài ra, thu hồi hơn 3 tỷ đồng và gần 440.000 đô la Mỹ tiền chi cho các tổ chức cá nhân sai quy định.
Hơn 3.200 tỷ đồng các khoản chi sai quy định.
Hiện nay, dự án đứng trước các vấn đề hết sức nan giải về pháp lý, công nghệ lạc hậu, vận tải khó khăn, tốn kém, không hiệu quả.
Bộ Công Thương cần phải phối hợp với các bộ ngành liên quan rà soát, áp dụng cơ chế giảm lãi vay phát sinh trong thời gian dự án dừng thi công.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ cho ý kiến xử lý vướng mắc, đánh giá lại tính hiệu quả, khả năng tiếp tục triển khai của dự án.
Để tránh lãng phí nguồn lực quốc gia.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.